Kỳ họp thứ bảy Quốc hội khóa 15 dự kiến khai mạc vào ngày 20 tháng 5 và kết thúc vào ngày 28 tháng 6.
Tại kỳ họp này, Quốc hội dự kiến sẽ xem xét bầu Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ năm 2021 đến năm 2026 và Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15.
Nhiệm kỳ năm 2021 đến năm 2026.
Trước đó vào ngày 18 tháng 5, hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã thống nhất rất rõ.
Giới thiệu ông Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước.
Ông Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, giữ chức Bộ trưởng Bộ Công an từ ngày 9 tháng 4 năm 2016.
Qua 8 năm điều hành lực lượng công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã biến lời hứa thành hành động.
Để lại nhiều dấu ấn, đột phá nổi bật.
Vào năm 2018, Bộ Công an đi đầu trong công tác tinh gọn lực lượng.
Bộ máy của Bộ Công an không còn 6 tổng cục trực thuộc, gần 60 cục được sắp xếp lại, giảm gần 300 đơn vị cấp phòng.
Ở công an địa phương, sau khi sắp nhập, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và tổ chức lại, giảm hơn 500 đơn vị, phòng và gần 1.000 đơn vị cấp đội.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã quyết định điều động 25.000 công an chính quy về cấp xã, thay thế cho gần 14.000 phó trưởng công an xã, thị trấn và 113.000 công an viên.
Sự điều động này không chỉ giúp lực lượng công an gần dân, phục vụ tốt hơn cho người dân ở tất cả các địa bàn trên cả nước, mà còn giúp bộ máy tinh gọn, hoạt động chuyên, hiệu quả hơn.
Phát huy vai trò của nòng cốt của lực lượng công an xã trong việc đảm bảo an ninh, trật tự tại cơ sở, theo phương châm trọng dân, gần dân, lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Trong lịch sử Quốc hội, Bộ Công an là bộ đầu tiên tham mưu trình Quốc hội thông qua 5 luật trong một năm.
Để đáp ứng yêu cầu cấp bách, phục vụ sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, đây cũng là điều nhiều dự án quan trọng có phạm vi ảnh hưởng đến quyền lợi ích của công dân và tác động đến kinh tế xã hội gồm có.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân để phù hợp với nhu cầu thực tiễn công tác và cơ cấu tổ chức mới của Bộ Công an.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam bao gồm 3 điều.
Nổi bật là việc sửa đổi về giấy tờ xuất nhập cảnh và sửa đổi cấp hộ chiếu phổ thông trong nước, hay việc nâng cao thời hạn thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh, xuất cảnh.
Luật căn cước công dân được Quốc hội khóa 15 thông qua tại kỳ họp thứ 6 đến ngày 1 tháng 7 năm 2024 bắt đầu có hiệu lực.
Luật này thay đổi căn bản so với luật căn cước công dân năm 2014, sửa đổi tất cả 39 điều, bổ sung 7 điều.
Trong dự án luật này, cách thức quản lý công dân thay đổi hoàn toàn, chuyển từ quản lý thủ công trước đây sang quản lý cả thủ công và.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh, trật tự ở cơ sở được Quốc hội thông qua vào ngày 28 tháng 11 năm 2023, có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Việc điều chỉnh này sẽ bảo đảm không làm tăng số lượng người tham gia hoạt động, không làm tăng chi ngân sách và góp phần kiện toàn, tinh gọn thống nhất một đầu mối.
Cắt bỏ được các khoản chi hỗ trợ cho nhiều lực lượng hiện nay đang tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trong quá trình chủ trì soạn thảo, xây dựng các dự án luật được giao.
Bộ Công an luôn quán triệt quan điểm được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiều lần lưu ý, đó là phải đặt lợi ích của đất nước, của nhân dân lên trên hết.
Và trước hết, không cua cậy càng, cá cậy vây, không xem đó là việc riêng của bộ ngành nào.
Xử lý nhiều đường dây tội phạm tham nhũng kinh tế lớn.
Liên tiếp nhiều đường dây tội phạm tham nhũng, kinh tế lớn được Bộ Công an điều tra, xử lý với hơn 4.400 vụ, hơn 6.300 đối tượng phạm tội về kinh tế.
Hơn 800 vụ, gần 2.300 đối tượng phạm tội về tham nhũng, chức vụ, tăng cả về số vụ và đối tượng so với năm 2022.
Qua đó, thu hồi được nhiều hơn tài sản cho nhà nước, góp phần hoàn thiện thể chế, chính sách về quản lý kinh tế xã hội.
Hàng loạt vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, thu hút sự chú ý của dư luận đã được phanh phui và đưa ra xét xử.
Năm đại án điển hình là kết quả nổi bật của công tác điều tra, xử lý tham nhũng tiêu cực bao gồm.
Đầu tiên là vụ án xảy ra tại tập đoàn FLC.
Điển hình sai phạm trong lĩnh vực thao túng thị trường chứng khoán, chuyên môn sâu, hoạt động khép kín, đã khởi tố 21 bị can.
Đã kết luận điều tra giai đoạn 1 và đề nghị truy tố.
Vụ án thứ hai là vụ án xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh, đến nay đã kết luận điều tra.
Ban hành cáo trạng truy tố 15 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ án thứ ba liên quan đến công ty AIC, điển hình trong sai phạm đấu thầu, đấu giá, đã khởi tố 4 vụ án, 71 bị can.
Trong đó là xử lý hình sự một nguyên bí thư tỉnh ủy, một nguyên chủ tịch tỉnh và nhiều cán bộ diện tỉnh ủy quản lý.
Đại án thứ tư điển hình là sai phạm trong lĩnh vực ngân hàng, dùng ngân hàng để làm sân sau cho doanh nghiệp.
Trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát là vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát, ngân hàng SCB. Đến nay đã khởi tố 3 vụ án.
Tám bị can, trong đó có 23 bị can là lãnh đạo cấp vụ, cục, cán bộ cơ quan thanh tra, kiểm toán, thanh tra giám sát ngân hàng.
Và lãnh đạo thanh tra, ngân hàng một số địa phương. Năm là vụ án xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và Trung tâm đăng kiểm địa phương.
Điển hình cho sai phạm có tính sau hệ thống, kéo dài, các cơ quan đã bị khởi tố là 114 vụ án, 808 bị can tại 49 địa phương.
Đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, tiêu cực, tiến tới không dám, không thể, không muốn, không cần tham nhũng.
Dấu ấn đặc biệt về hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ngoài để lại những dấu ấn đặc biệt trong tinh gọn bộ máy, đấu tranh phòng chống tội phạm, quá trình làm Bộ trưởng Bộ Công an.
Ông Tô Lâm còn chỉ đạo quyết liệt, sát sao với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, quản lý căn cước công dân.
Hai dự án này có tổng mức đầu tư hơn 5.800 tỷ đồng. Đây là hai dự án công nghệ thông tin lớn nhất từ trước đến nay.
Giúp cung cấp thông tin cơ bản, đầy đủ tính pháp lý về công dân, cắt giảm thủ tục hành chính bằng giấy tờ, giúp chính phủ chuyển đổi số mạnh mẽ.
Để triển khai cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã huy động gần 45.000 cán bộ chiến sĩ tham gia thu thập, cập nhật, bổ sung thông tin dân cư.
Đào tạo gần 24 cán bộ địa phương sử dụng hệ thống.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cũng là căn cứ để cơ quan quản lý nhà nước nghiên cứu, đề xuất lộ trình đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Giảm giấy tờ công dân, hướng tới bỏ quản lý sổ hộ khẩu giấy, chuyển sang quản lý cư trú điện tử.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, chúng ta chủ trương không để ai bị bỏ lại phía sau.
Hiến pháp quy định phải bảo vệ người dân, người dân có quyền sống bất cứ đâu trên lãnh thổ Việt Nam.
Do đó, mục tiêu, ý nghĩa bảo vệ nhân dân của việc này là rất lớn.
Trước đó, sau phiên bế mạc Hội nghị Trung ương 9 ngày 18 tháng 5, các đồng chí lãnh đạo chủ chốt đã họp để đánh giá tình hình công việc của đất nước trong thời gian vừa qua.
Và tập trung cho ý kiến chỉ đạo để triển khai công việc trong thời gian tới, theo kết luận của Hội nghị Trung ương 9 đề ra.
Đây là cuộc họp lãnh đạo chủ chốt đầu tiên sau khi Hội nghị Trung ương 9 đã thông qua một số nội dung quan trọng và giới thiệu nhân sự.
Để Quốc hội khóa 15 bầu các chức danh Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Tổng Bí thư chúc mừng về việc Trung ương thống nhất rất cao giới thiệu đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước và đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội.
Ông Tô Lâm, 67 tuổi, quê ở huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, trình độ giáo sư tiến sĩ.
Ông Tô Lâm là Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, Ủy viên Trung ương Đảng các khóa 11, 12, 13.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Đại tướng, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ông Tô Lâm là đại biểu Quốc hội các khóa 14, 15. Sự nghiệp của ông Tô Lâm gắn liền với ngành công an.
Từ năm 1979, ông Tô Lâm lần lượt trải qua nhiều chức vụ trong ngành công an như Phó trưởng phòng rồi trưởng phòng Cục Bảo vệ Chính trị 1.
Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 1, rồi Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 3, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh, rồi Phó Tổng cục trưởng phụ trách Tổng cục An ninh 1, Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh 1.
Từ năm 2010, ông được bổ nhiệm làm Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại Đại hội 9 của Đảng năm 2011, ông Tô Lâm được bầu là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11.
Tới tháng 9 năm 2014, ông Tô Lâm được thăng cấp bậc hàng thượng tướng.
tại đại hội mười hai của đảng năm hai nghìn mười sáu
ông tô lâm được bảo lợi ủy viên trung ương đảng khóa mười một

Sau đó được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Bộ Công an.
tháng một năm hai nghìn mười chín ông tô lâm được phong hàm đại tướng
Ông Tô Lâm cũng là đại biểu Quốc hội khóa 15.